Trong bối cảnh dịch bệnh về lợn diễn biến phức tạp và khó lường ở Việt Nam, thì việc thành lập vùng an toàn dịch bệnh là điều hết sức cần thiết.
Hôm qua tại tỉnh Đắk Lắk, một dự án ứng dụng công nghệ cao vào chăn nuôi đã được ký kết với tổng vốn đầu tư lên đến 66 triệu.
Dự án tổ hợp khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao GHN Đắk Lắk sẽ trở thành trung tâm ứng dụng công nghệ cao trong chăn nuôi để sản xuất các sản phẩm theo chuỗi liên kết khép kín.
Bao gồm chọn lọc sản xuất lợn giống, gà giống, giết mổ lợn, sản xuất thức ăn chăn nuôi theo hướng hữu cơ, sản xuất phân bón hữu cơ thương mại, sản phẩm chăn nuôi bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, thân thiện với môi trường theo các tiêu chuẩn Việt Nam và tiêu chuẩn quốc tế.
đối với doanh nghiệp trước tiên đầu tư tại một địa điểm nào đó chúng tôi đều phải cân nhắc về vấn đề lợi